kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã

đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng mùi văn hải sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Văn Hải, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại thôn Cẩm Hoàn, xã Thanh Sơn, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Về tội cướp tài sản. Đối tượng này cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Còn liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Phạm Thị Hồng Liên sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại 2/42/96.
Chợ Hàng, phường Đông Hải, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, cao 1m60 và có sẹo 2 cm sau mép trái.
Và đối tượng Lưu Thị Miên, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại thôn Do Nha, xã Tân Tiến, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Cao 1m56 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.